Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp một số doanh nghiệp nhà đầu tư lớn trong nước và quốc tế đầu tư vào tỉnh Bắc miền Trung này. Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ quan điểm, nhà nước khuyến khích mọi thành phần kinh tế tham gia phát triển đất nước, nhất là vùng xa xôi, vùng khó khăn.
Tiếp một số doanh nghiệp lớn của Việt Nam hoạt động trong các lĩnh vực du lịch, dịch vụ, tài chính, ngân hàng, thực phẩm, hàng không, xăng dầu.
Đại diện cho các doanh nghiệp đầu tư vào Nghệ An, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao, biểu dương nỗ lực quyết tâm trong đầu tư kinh doanh của các doanh nghiệp.
Đã dành nhiều công sức, trí tuệ, nghị lực, tiếp thu tiến bộ khoa học kỹ thuật mới của thế giới vào quản lý điều hành, đầu tư ở Việt Nam.
Sự nỗ lực đó đã góp phần vào thành quả phát triển kinh tế xã hội của đất nước thời gian qua.
Thủ tướng nêu rõ, nhà nước khuyến khích mọi thành phần kinh tế tham gia phát triển đất nước, nhất là vùng xa xôi khó khăn, không phân biệt doanh nghiệp nhà nước hay tư nhân.
Nhà nước tạo mọi điều kiện thuận lợi cho đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng cho biết tới đây, Chính phủ cùng Ban Kinh tế Trung ương kiểm tra một số cấp ủy chính quyền về phát triển kinh tế tư nhân.
Trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tiếp Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Mitsubishi Corporation, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn tập đoàn nghiên cứu xây dựng nhà máy lắp ráp ô tô tại Nghệ An.
Đây là lĩnh vực có giá trị gia tăng lớn và là lĩnh vực mà tập đoàn có thế mạnh.
Việt Nam và Nhật Bản cùng là thành viên của Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP nên có nhiều thuận lợi để các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư tại Việt Nam, trong đó có Mitsubishi.
Ông Tetsu Funayama cho biết tập đoàn đã nghiên cứu việc xây dựng nhà máy lắp ráp ô tô tại Nghệ An từ cách đây 2 năm và dự kiến tại hội nghị gặp gỡ các nhà đầu tư vào Nghệ An chiều nay, 23 tháng 2.
Tập đoàn và tỉnh Nghệ An sẽ ký biên bản ghi nhớ hợp tác trong lĩnh vực này.

Được nghèo khó hơn nữa, dân ai cũng có cơm ăn áo mặc, ai cũng được học hành, kinh tế khá giả, xã hội tiến bộ, đất nước thịnh vượng.
Để làm được điều đó, Thủ tướng mong muốn Đảng bộ và nhân dân Nghệ An cần phấn đấu quyết liệt hơn nữa.
Để thực hiện tốt nghị quyết số 26 của Bộ Chính trị.
Thủ tướng đề nghị Chính phủ và các bộ ngành phải phân bố nguồn lực sản xuất hợp lý khu vực Bắc Trung Bộ.
Cụ thể là cần thu hút những dự án mang tầm cỡ vào đây để giúp Nghệ An phát triển tốt và nhanh hơn.
Tại hội nghị, tỉnh Nghệ An đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư cho 13 dự án.
Và ký kết 18 biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư vào tỉnh Nghệ An với tổng số vốn đăng ký là 21.977 tỷ đồng.
Tỉnh cam kết sẽ triển khai ngay sau hội nghị này một chương trình hành động cụ thể.
Phân công trách nhiệm rõ cho từng đồng chí lãnh đạo tỉnh, lãnh đạo các sở ban ngành địa phương.
Để thực hiện một cách đầy đủ, nghiêm túc các thỏa thuận hợp tác đầu tư đã được ký kết.
Thưa quý vị, trước thềm chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng vào ngày 25 tới ngày 26 tháng 2 tới đây.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Quan hệ với Quốc hội.
Thượng viện và Thanh tra Campuchia, Chủ tịch Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam Men Som On.
Đã có những chia sẻ nhận định về quan hệ hợp tác Việt Nam Campuchia.
Với phóng viên thường trú báo Nhân dân và các cơ quan thông tấn báo chí khác tại Campuchia.
Hai nước Campuchia Việt Nam ký thỏa thuận hợp tác hàng năm.
Đồng thời nỗ lực tìm kiếm biện pháp thúc đẩy hơn nữa hoạt động hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Trong bối cảnh cả hai nước chúng ta đều là những nước hòa bình và đang phát triển mạnh mẽ.
Chúng ta củng cố tình hữu nghị thông qua nhiều hoạt động.
Trong đó nổi bật là đợt kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước. នឹ ង មា ន ភា ព ដំណើរការ ឆ្ពោះ ទៅមុខ ក្នុង
24 tháng 6 năm 1967, 24 tháng 6 năm 2015.
Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Samdech Techo Hun Sen luôn chủ trương đẩy mạnh tiến độ hợp tác trên mọi lĩnh vực.
ហើយ យើង ក៏បា ន ធ្វើ បុណ្យ គិតថា ធ្វើ ខួប Nhất là phát triển kinh tế, thương mại, củng cố an ninh giữa hai nước chúng ta.
Cùng với đó là sự trao đổi kinh nghiệm, hợp tác trên các lĩnh vực giáo dục, công tác xã hội. 50 ឆ្នាំ នៃ ទំនាក់ទំនង កា រទូតហើយ ថ្ងៃ នេះ ឆ្នាំនេះ ក៏ជា។
Sự hợp tác giữa hai nước Campuchia và Việt Nam được triển khai cụ thể ở các bộ ngành.
Chúng tôi thường xuyên gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm với Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Đây là cầu nối để trao đổi kế hoạch hợp tác cũng như thông báo về các kết quả hợp tác giữa hai nước trên mọi lĩnh vực.
Để tỏ lòng biết ơn những anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Chính phủ Hoàng gia Campuchia và Chính phủ Việt Nam đã xây dựng những tượng đài hữu nghị kể từ sau khi bộ đội Việt Nam hoàn thành sứ mệnh giúp quân và dân Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot.
Chính phủ hai nước đã xây dựng đài hữu nghị ở nhiều địa phương để ghi nhớ sự hợp tác, giúp đỡ của nhân dân Việt Nam.
Dành cho nhân dân, phụ nữ và trẻ em Campuchia.
Chuyến thăm chính thức Campuchia của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng theo lời mời của Quốc vương Norodom Sihamoni.
Có ý nghĩa rất quan trọng trong việc củng cố quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa hai nước chúng ta.
Là một thành viên của chính phủ, kiêm Chủ tịch Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam, tôi hy vọng và tin tưởng rằng.
កម្ពុជាវៀ ត ណាមខ្ញុំក៏ តែង តែ ជួ ប ផ្លាស់ប្ដូរ Chuyến thăm chính thức Campuchia của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chắc chắn sẽ thành công tốt đẹp.
Góp phần củng cố tình hữu nghị truyền thống và sự hợp tác phát triển giữa hai nước chúng ta. គណៈប្រតិភូ បទពិសោធន៍ ទៅវិញទៅមក ពិសេ ស ដែ លយើង ក្នុងនាម
Thưa quý vị, có thể nói rằng việc nước ta được lựa chọn để tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Là một dấu mốc quan trọng khiến cả thế giới đổ dồn sự chú ý và quan tâm.
Một sự kiện tầm cỡ quốc tế được tổ chức tại Việt Nam đã một lần nữa cho thấy.
Uy tín của nước ta sau khi tổ chức thành công nhiều sự kiện lớn như năm APEC 2017, Web ASEAN 2018.
Những năm gần đây, trong bối cảnh quốc tế và khu vực có nhiều chuyển biến nhanh, phức tạp, khó lường.
Việt Nam đã phát huy tốt các cơ chế đa phương để bảo vệ các quyền và lợi ích của mình.
Cũng như tham gia giải quyết những thách thức chung của cộng đồng quốc tế.
Hoạt động đối ngoại đa phương của Việt Nam đã chuyển mạnh từ tham gia tích cực lên chủ động đóng góp xây.
Định hình các thể chế đa phương.
Việc chúng ta tham gia tích cực vào các cái hoạt động đa phương và tổ chức tại Việt Nam các cái diễn đàn đa phương quan trọng.
Việc tổ chức các diễn đàn thì có thể vẫn tổ chức được các năm.
Nhưng cái vấn đề quan trọng tức là diễn đàn đó diễn ra tại Việt Nam với cái vai trò của chúng ta là dẫn dắt.
Và đặt ra được những vấn đề mà quan tâm chung.
Bởi vì là trên thế giới thì hàng năm.
Có rất nhiều diễn đàn. Thì khâu tổ chức thì chúng ta cũng rất mừng là chúng ta đã có kinh nghiệm rất là tốt.
Và chúng ta tin rằng là cái khâu tổ chức của chúng ta sẽ rất thành công.
Và sẽ trở thành là cái điểm như hiện nay vẫn nói là Việt Nam đang là cái điểm mà đã tổ chức là thành công.
Và các nước đều là có cái thông tin.
đặc biệt trong hai năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Việt Nam đã là chủ nhà của một loạt các.
Sự kiện đa phương được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Trong đó có tuần lễ cấp cao APEC 2017 và Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2018.
Thông qua những con số thống kê của các sự kiện cho thấy.
Mức độ thành công trong khâu tổ chức khi đảm nhận vai trò là nước chủ nhà.
WEF ASEAN 2018 thành công bởi rất nhiều yếu tố.
Nhưng vai trò của nước chủ nhà Việt Nam là rất quan trọng.
Đó là sự năng động, cởi mở, hiếu khách.
Năng lực kết nối, điều phối và tổ chức những sự kiện tầm cỡ quốc tế.
Chúng ta chứng kiến nhiều doanh nghiệp toàn cầu đã đến Việt Nam.
Việt Nam là điểm đến tuyệt vời.
Gần đây nhất, Việt Nam là địa điểm cho cuộc gặp thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Được Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra trong bài phát biểu thông điệp liên bang vào ngày 5 tháng 2.
Kế hoạch chi tiết hội nghị thượng đỉnh hiện vẫn đang được hai bên thảo luận.
Nhận thức được tầm quan trọng của hội nghị này.
Ngay tại phiên họp thường trực chính phủ.
Những ngày đầu năm mới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu các bộ ngành thành phố Hà Nội.
Đảm bảo công tác an ninh trật tự để góp phần tổ chức hội nghị thành công. Mà vì sao chúng ta được chọn?
Trong việc đáp ứng lượng máu thường thiếu hụt ngay sau Tết Nguyên đán, góp phần tạo dựng và duy trì thói quen hiến máu đầu xuân của nhiều người dân.
Sau 11 kỳ tổ chức, lễ hội Xuân Hồng đã thu hút hơn 200.000 lượt người tham dự và tiếp nhận 67.315 đơn vị máu cho điều trị.
Tôi lần này là lần thứ 9 đi hiến máu rồi. Tôi thấy trên trang của bệnh viện có đăng lên thì sự kiện thì mình có tham gia, tôi có tham gia.
Và có biết là hôm nay có tranh thủ bớt chút thời gian đi ra đây để hiến máu.
Những cái sự kiện về hiến máu như là lễ hội Xuân Hồng thì nó đóng những cái vai trò rất là quan trọng.
Một trong những cái mục tiêu đầu tiên là nó như là một cái cú hích cho cái hoạt động hiến máu của cả một năm.
Mục tiêu thứ hai thì nó giải quyết gần như là nó là một cái dấu chấm để kết thúc 2 tuần mà khan hiếm máu.
Mà xảy ra ngay sau dịp Tết Nguyên đán.
Lễ hội Xuân Hồng năm 2019 được tổ chức liên tục trong 3 ngày, từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 2, với nhiều hoạt động đồng hành ý nghĩa như đi bộ cổ động hiến máu trên tuyến phố Phạm Văn Bạch.
Kỷ niệm 25 năm phong trào hiến máu tình nguyện với thông điệp hiến giọt máu đào trao đời sự sống.